Ngày hôm nay, Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân GCS của Hàn Quốc cho biết.
Hàn Quốc, Mỹ và Nhật Bản đã tiến hành cuộc tập trận hải quân chung ở vùng biển phía nam bán đảo Triều Tiên.
Cuộc tập trận này diễn ra trong bối cảnh gia tăng căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Sau nhiều vụ thử tên lửa của Bình Nhưỡng cũng như các cuộc tập trận bắn đạn pháo từ cả Triều Tiên và Hàn Quốc.
Theo hãng tin Yonhap, thông cáo báo chí của JCS nêu rõ.
Cuộc tập trận nhằm mục đích tăng cường khả năng phản ứng của ba quốc gia trước các mối đe dọa đối với an ninh hàng hải.
Cuộc tập trận chung diễn ra từ ngày 15 đến 17 tháng 1 ở vùng biển phía đông nam ngoài khơi đảo Jeju.
Với sự tham gia của 9 tàu chiến của ba quốc gia.
Trong đó có tàu sân bay chạy bằng năng lượng hạt nhân của Mỹ USS Carl Vinson.
Đây là cuộc tập trận.
Ba bên đầu tiên được tổ chức sau khi Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc triển khai hệ thống chia sẻ dữ liệu cảnh báo tên lửa của Triều Tiên.
Trong thời gian thực và nhất trí cùng nhau xây dựng kế hoạch tập trận kéo dài nhiều năm để tăng cường khả năng ứng phó.